Tỉnh Phú Yên đang xử lý cấp bách sụt lún kè bờ Nam thuộc dự án chống sạt lở bờ Nam hạ lưu sông Đà Rằng, thành phố Tuy Hòa.
Đây là công trình bị thiệt hại nặng sau bão số 12 năm 2017, cần phải được khắc phục cơ bản trước mùa mưa lũ năm nay.
Để bảo vệ khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa và hạ tầng cơ sở bên trong.
Trong điều kiện khó khăn về kinh phí nhưng tỉnh Phú Yên cũng đã đầu tư gần 56 tỷ đồng từ ngân sách địa phương.
Để xử lý khẩn cấp công trình này.
Kè được xử lý theo công nghệ Nhật Bản có kết cấu mái nghiêng lát kiện bê tông đúc sẵn.
Kết hợp gia cố chân kè bằng bê tông dự ứng lực, đỉnh được thiết kế dầm khóa bằng bê tông cốt thép.
Trải vải địa kỹ thuật, đắp lại đất mái kè và gia cố chân bằng bê tông dự ứng lực với 12 mét một cọc.
Trong cái giai đoạn này để khắc phục công trình thì những cái đoạn mà bị sung yếu như những đoạn bị sạt lở nặng.
Những đoạn mà đã bị đến dầm mũ thì những đoạn đó mà cho khắc phục thi công trước.
Chẳng hạn như từ giữa tuyến là cái đoạn này là bị thiệt hại nặng nhất.
Tiến hành thi công khoảng 600 mét để khắc phục trước hậu lũ.
Sau đó họ làm theo phương cuốn chiếu cho nhanh, kịp thời.
Tức là đảm bảo công trình là trong mùa mưa 2018 thì không bị xảy ra sự cố tiếp.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, việc xử lý cấp bách kè bờ nam sông Đà Rằng.
Nhằm tránh tác động tiêu cực nghiêm trọng.
Đến các công trình liền kề và đảm bảo an toàn cho công trình bên trong trước mùa mưa lũ tới.
Công trình phải đảm bảo hoàn tất vào cuối tháng 12 năm 2018. Xử lý là phần mặt sông, phần trước và tiến hành gia cố cọc cừ của cái phần cừ của cái chân khay dọc theo bờ kè để đảm bảo.
Công trình kè bờ nam sông Đà Rằng.
Được đưa vào sử dụng cách đây gần 10 năm và bị sụt lún hư hỏng nặng.
Sau bão số 12 năm 2017 với chiều dài hơn 1 km.
Trong đó nhiều vị trí bị sạt lở nghiêm trọng.
Uy hiếp trực tiếp hạ tầng cơ sở quan trọng bên trong kè.